Và đã đánh nhầm một số thanh niên đi trên đường. Quyết cùng với đồng bọn đánh một tài xế taxi và hành hung gây thương tích khiến cho một người dân phải đi cấp cứu khi người dân này đến can ngăn. Trong 5 ngày nghỉ lễ của kỳ nghỉ lễ vừa qua thì toàn quốc đã xảy ra 347 vụ tai nạn giao thông làm chết 138 người và bị thương 285 người. So với cùng kỳ nghỉ lễ năm ngoái thì tai nạn giao thông đã giảm 9,16% số vụ, giảm 32,35% số người chết và giảm 1,38 số người bị thương.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 19.600 lượt tổ tuần tra công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý 78.254 trường hợp vi phạm, phạt hơn 171 tỷ đồng, tạm giữ 748 xe ô tô, 29.325 xe mô tô, 584 phương tiện khác.
Và tước 15.327 giấy phép lái xe các loại. Trong đó đáng chú ý vi phạm về nồng độ cồn là 21.369 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 21.088 trường hợp.
Có 87 trường hợp lái xe dương tính với ma túy, 900 trường hợp chở hàng quá tải trọng, quá khổ, tự ý cải tạo phương tiện.
Chỉ trong hai ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, mưa lớn kèm theo rông lốc, sét xảy ra tại nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản của người dân tại các địa phương, trong đó trọng tâm là Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Phú Thọ, Thái Nguyên, Quảng Ninh.
Thống kê của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến sáng ngày hôm nay, các loại hình thiên tai đã để lại hậu quả nặng nề.
Trong đó, đáng tiếc nhất là trường hợp một người dân ở phố Suối Kháng, thị trấn Sơn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái bị sét đánh tử vong.
Mưa lớn kèm theo rông lốc còn khiến 1.716 nhà dân bị hư hại tốc mái, trong đó hai ngôi nhà bị sập, 86 nhà dân bị thiệt hại nặng và 1.628 ngôi nhà bị tốc mái.
Tuyên Quang là địa phương có số lượng nhà dân thiệt hại lớn nhất với 678 ngôi nhà, tiếp đến là Bắc Cạn 280 ngôi nhà, Lào Cai 278 ngôi nhà và Hà Giang là 256 ngôi nhà.
Từ ngày hôm nay thì thí sinh trên cả nước sẽ chính thức đăng ký.
Dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024, các em đăng ký các ngày trong thời gian quy định, Bộ Giáo dục và Đào tạo không phân luồng theo địa phương.
Từ ngày 24 cho đến ngày 28 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã mở cổng đăng ký thử trực tuyến kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học. Thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 theo đúng quy trình.
Trong 5 ngày tổ chức đăng ký thử dự thi trực tuyến có khoảng 650.000 thí sinh đăng ký thử dự thi.
Hệ thống quản lý thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chạy ổn định, đảm bảo cho các thí sinh đăng ký thử dự thi thành công và mọi công tác chuẩn bị trước ngày đăng ký dự thi chính thức đã hoàn tất đúng quy trình.
Từ ngày 2 tháng 5 cho đến 17 h ngày 10 tháng 5, cổng đăng ký trực tuyến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 sẽ mở để phục vụ thí sinh đăng ký dự thi chính thức.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo không tổ chức phân luồng đăng ký dự thi.
Thí sinh trên cả nước có thể cùng vào đăng ký.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 từ ngày hôm nay cho đến hết ngày đăng ký như đã quy định.